Khoảng 18 h ngày 28 tháng 6, người dân địa phương phát hiện đám cháy bùng phát tại rừng đặc dụng trên núi Vụng Quao, thôn Tràng An, xã Trường Yên, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Khu vực này thì nằm trong quần thể danh thắng Tràng An. Ngay lập tức lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp cùng hàng chục phương tiện đã được điều đến hiện trường để cứu hỏa.
Đoạn đường Tràng An chạy qua chân núi Vụng Quao đã được phong tỏa để phục vụ công tác chữa cháy.
Nằm ngay sát đường Tràng An.
xe cứu hỏa có thể tiếp cận chân núi, nhưng do các đám cháy lan rộng từ lưng chừng núi trở lên đến ngọn núi nên lực lượng chức năng và phương tiện rất khó tiếp cận để dập lửa. Áp lực nước từ hệ thống vòi rồng của các xe chữa cháy chỉ vươn tới một phần rất nhỏ của các đám cháy ở các vị trí thấp. Ngay sau khi phát hiện đám cháy, tỉnh Ninh Bình đã huy động gần 100 cán bộ chiến sĩ thuộc lực lượng phòng cháy chữa cháy, điều 8 xe cứu hỏa cùng nhiều máy bơm công suất lớn để tận dụng nguồn nước xung quanh núi chữa cháy.
Mặt khác, Ủy ban nhân dân huyện Hoa Lư cũng đã huy động khoảng 200 người thuộc lực lượng tại chỗ tham gia chữa cháy.
Sau nhiều giờ khoanh vùng, một phần đám cháy đã được dập tắt.
Hiện nay các lực lượng đang quyết tâm rất cao, nỗ lực huy động mọi phương tiện máy móc, các phương tiện tại chỗ.
Và chúng tôi cũng đã báo cáo với Cục Phòng cháy chữa cháy Bộ Công an để có cái giải pháp hỗ trợ trong trường hợp đám cháy lan rộng.
Để đảm bảo dập tắt đám cháy sớm nhất và kiểm soát được tình hình.
Do thời tiết hành khô kết hợp với những đợt gió to nên nhiều đám cháy đã bùng phát trở lại.
Lực lượng phòng cháy tìm nhiều cách để đưa vòi rồng lên núi nhằm tiếp cận đám cháy ở cự ly gần hơn.
Ủy ban nhân dân huyện Hoa Lư kết hợp với doanh nghiệp xây dựng Xuân Trường huy động hơn chục máy xúc, máy ủi, xe chở nước.
Tiếp cận hiện trường, mở đường để lực lượng phòng cháy chữa cháy có thêm nhiều không gian để triển khai các phương án chữa cháy.